Chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, là ngày cuối cùng trong chuỗi 4 ngày nghỉ lễ, vào chiều ngày hôm nay mùng 3 tháng 5, lượng người và phương tiện quay trở lại các thành phố lớn như là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh. Thời điểm này, lượng
Trực tại các cửa ngõ vào thành phố. Tại các cửa ngõ về Hà Nội, lực lượng cảnh sát giao thông của Cục Cảnh sát Giao thông và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội.
Cùng công an các quận, huyện, thị xã ứng trực 100% quân số, phân luồng giao thông từ xa.
Chiều nay các phương tiện có gia tăng hơn so với buổi sáng nhưng việc di chuyển rất thuận lợi.
Ở một số đoạn trên đường vành đai 3, lối rẽ từ cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ có hiện tượng xe cộ xếp hàng dài.
Nhưng lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động phân luồng, hướng dẫn nên phương tiện vẫn có thể di chuyển nhẹ, không bị ùn tắc.
Trong khi đó, tại trạm thu phí Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù là tuyến tập trung phương tiện đổ về.
Nhưng chiều nay đã không xảy ra tình trạng ủn tắc.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí phân luồng, điều tiết tại 3 điểm trạm thu phí là Dầu Giây, trạm quốc lộ 51 Long Thành và trạm Long Phước.
Song song đó liên tục cập nhật thông tin, chỉ đạo điều tiết từ xa qua hệ thống Zalo. Do tâm.
Lý lo ngại xảy ra ùn tắc, nhiều người đã chủ động quay trở lại thành phố từ chiều ngày hôm qua nên số lượng đã giảm đi đáng kể.
Liên quan đến vụ tai nạn liên hoàn giữa xe khách giường nằm và hai xe máy xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Tại km 1810 đường Hồ Chí Minh, thuộc địa bàn xã Đắc Gần, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Và chiều ngày hôm nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Đắk Nông cho biết là có thêm một nạn nhân tử vong.
Nạn nhân là ông Đỗ Văn Nghĩa, trú tại xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh.
Trước đó, xe khách dường nằm do tài xế Lê Văn Trung trú tại tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Trên xe chở 45 người chạy theo hướng tỉnh Đắk Lắc, tỉnh Đắk Nông.
Khi chạy đến địa điểm trên đã tông vào xe máy do ông Đặng Văn Vĩ điều khiển đang rẽ qua đường.
Sau đó xe khách tiếp tục tông vào xe máy do ông Đỗ Văn Nghĩa điều khiển.
Chở theo bà Đỗ Thị Vinh đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Rồi tiếp tục tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường mới dừng lại.
Hậu quả làm anh Vĩ tử vong tại chỗ, anh Nghĩa tử vong tại bệnh viện và chị Vinh bị thương.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết là vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm một đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Khánh Toàn, chú tại tỉnh Bình Phước.
Theo điều tra ban đầu, ngày 12 tháng 3 năm 2022, Toàn được một người khác thuê chở hai người Trung Quốc đi từ.
Vào thành phố Hồ Chí Minh với giá là 20 triệu đồng.
Cả hai người này đều không có giấy tờ nhập cảnh hợp pháp vào Việt Nam.
Tiếp đó Toàn đã thuê Nguyễn Xuân Trường trú tại Hà Nội với giá là 12 triệu đồng.
Còn Toàn sẽ chịu trách nhiệm trực tiếp đón tại thành phố Đà Nẵng và đưa hai người Trung Quốc này vào thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 13 tháng 3, trong lúc Trường đang vận chuyển hai người Trung Quốc đi đến quốc lộ 1 thuộc địa phận phường Tứ Hạ.
Thị xã Hương Trà thì bị tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Yên Bái.
Vừa bắt khẩn cấp ba đối tượng truy nã sử dụng súng quân dụng đặc biệt nguy hiểm.
Gây án giết người tại tỉnh Yên Bái, sau đó lẩn trốn vào Đồng Nai.
Ba đối tượng bị bắt gồm Hoàng Ngọc Mẫn, Nguyễn Văn Trọng cùng chú tại Thái Nguyên và Phạm Văn Đồng, chú tại Nghệ An.
Trước đó, Mẫn bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã đặc biệt về tội buôn bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình lẩn trốn, Mẫn cùng Trọng và Đồng sử dụng vũ khí quân dụng gây ra vụ giết người tại tỉnh Yên Bái.
Sau khi gây án, các đối tượng vào các địa phương phía Nam lẩn trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 3 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ Mẫn tại một tiệm rửa xe.
Ở phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tăng vật thu giữ trên người Mẫn gồm một khẩu súng, 8 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng và 40 viên đạn trong túi xách.
Cùng thời gian trên, lực lượng công an đã bắt giữ Trọng và Đồng khi đang lẩn trốn trong một căn nhà tại thành phố Biên Hòa.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng này, thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn, 13 viên đạn trong túi và một bịch ni lông.
Bên trong chứa chất màu trắng nghi là ma túy.
Hiện các đối tượng và tăng vật được bàn giao cho công an tỉnh Yên Bái để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết là vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp dầu của các tàu hàng trên sông.
Nhận được tin báo về các đối tượng hoạt động nghi vấn trộm cắp tài sản trên sông Chợ Đệm, quận 8.
Tiếp cận hiện trường, tổ công tác phát hiện ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn đi trên một xuồng máy đang chở nhiều can nhựa.
Khi tổ công tác áp sát phương tiện để kiểm tra hành chính thì các đối tượng nhảy xuống sông để tẩu thoát.
Một đối tượng sau đó bị khống chế.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Tha, chú tại An Giang khai nhận rủ đồng bọn đi trộm dầu từ các tàu hàng.
Khi vừa trộm thành công khoảng 800 lít dầu đeo và đang trên đường đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.